Kính chào quý vị và các bạn.
Liên quan đến tình hình chiến sự tại Ukraine, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vừa tuyên bố.
Các quả rocket của Nga đã phá hủy hoàn toàn sân bay dân sự ở Vinnytsia, khu vực miền trung của Ukraine.
Trước đó, giới chức thông báo các dịch vụ khẩn cấp đang được tiến hành để dập lửa tại sân bay do các cuộc không kích gây ra.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết lực lượng của Cộng hòa Nhân dân Donetsk đã tiến tới ngoại ô phía Tây và Tây Bắc của thành phố Mariupol.
Kiểm soát điểm dân cư Stary Krim.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine cho biết là nền kinh tế của nước này đã được điều chỉnh để phục vụ chủ yếu cho nhu cầu quân sự của đất nước.